Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào sáng ngày 21 tháng 10.
Theo chương trình dự kiến tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ làm việc trong thời gian 28 ngày không kể ngày nghỉ.
Kỳ họp sẽ ứng dụng tối đa công nghệ thông tin, tài liệu số gửi tới các đại biểu.
Đây là những nội dung chính được thông tin trong buổi họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp diễn ra chiều qua 18 tháng 10.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp cuối năm 2019, năm thứ tư của nhiệm kỳ.
Năm khởi đầu của quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ chủ yếu tập trung phần lớn thời gian cho công tác xây dựng pháp luật, chiếm tỷ lệ hơn 60% tổng thời gian của kỳ họp.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng dành thời gian cho việc xem xét, quyết định các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Trong đó có 3 ngày dành cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Trả lời câu hỏi về tình trạng tỷ lệ đại biểu Quốc hội vắng mặt còn cao, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết.
Trong kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ có văn bản nhắc nhở gửi các trưởng đoàn để khắc phục tình trạng này.

Về sự việc mới đây, báo cáo về thi hành luật thủ đô của Bộ Tư pháp gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội dùng các số liệu cũ từ năm 2005.
về sự việc mới đây báo cáo về thi hành luật thủ đô của bộ tư pháp người ủy ban thống vụ quốc hội dùng các số liệu cũ từ năm hai nghìn năm
Thông qua, chứ cử tri chưa được bãi nhiệm đại biểu. Tổng thư ký Quốc hội cho biết hiện chưa có quy trình cử tri bãi nhiệm.
Quốc hội sẽ xem xét và nghiên cứu về nội dung này trong thời gian tới.
Dự kiến kỳ họp Quốc hội thứ 8 sẽ bế mạc vào ngày 27 tháng 11.